Dạng sáng nay ngày 1 tháng 6 theo giờ Hà Nội, tức chiều ngày 31 tháng 5 giờ địa phương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Donald Trump tại Nhà Trắng.
Tại đây, hai nhà lãnh đạo đã dành nhiều thời gian để thảo luận về hợp tác thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Tại cuộc hội đàm, hai nhà lãnh đạo vui mừng nhận thấy quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ thời gian qua.
Đã phát triển sâu rộng trên nhiều lĩnh vực, trên cả bình diện song phương và đa phương.
Và nhất trí rằng quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đang có rất nhiều cơ hội phía trước.
Hai bên khẳng định cam kết tiếp tục nỗ lực phát triển quan hệ hai nước ổn định, lâu dài, xây dựng và cùng có lợi.
Không chỉ phục vụ tốt hơn lợi ích hai nước mà còn đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở châu Á Thái Bình Dương.
Và trên thế giới, trên cơ sở tuân thủ hiến chương Liên Hợp Quốc, luật pháp quốc tế, tôn trọng độc lập, chủ quyền.
Toàn vẹn lãnh thổ và thể chế chính trị của nhau.
Hai nhà lãnh đạo đã trao đổi các biện pháp nhằm đưa ra quan hệ hai nước đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Trong đó có thúc đẩy trao đổi đoàn, tiếp xúc, đặc biệt là cấp cao, tăng cường tính hiệu quả của các cơ chế hợp tác hiện có.
Đồng thời xem xét tiến tới thiết lập các cơ chế hợp tác mới phù hợp với sự phát triển của quan hệ hai nước trong giai đoạn mới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Tổng thống Donald Trump nhất trí cùng nỗ lực thúc đẩy quan hệ kinh tế có lợi cho cả hai bên.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định coi hợp tác phát triển tiếp tục là trọng tâm trong quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định quyết tâm của Việt Nam tiếp tục cải cách kinh tế và hội nhập quốc tế.
Tăng cường hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư Việt Nam Hoa Kỳ trên cơ sở đôi bên cùng có lợi.
Đề nghị hai bên nghiên cứu thiết lập chuỗi giá trị từ sản xuất đến tiêu thụ để tận dụng tính bổ trợ lẫn nhau của hai nền kinh tế.
Tại cuộc hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam mời Tổng thống Donald Trump và phu nhân.
Cùng gia đình thăm chính thức Việt Nam, dự hội nghị cấp cao APEC hai nghìn.
Tổng thống Donald Trump khẳng định Hoa Kỳ tiếp tục ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN.
Thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược Hoa Kỳ ASEAN, ủng hộ Việt Nam tổ chức thành công APEC hai nghìn.
Và cho biết ông mong đợi chuyến thăm Việt Nam vào tháng 11 và tham dự cuộc họp các nhà lãnh đạo APEC.